Chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ sơ sinh luôn là công tác được ngành y tế chú trọng và đặt lên hàng đầu.
Trong đó có công sức không nhỏ của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Sáng nay, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo các bộ ban ngành đã tới dự.
Sau 4 thập kỷ, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã không ngừng phát triển.
Trở thành bệnh viện trọng điểm trong lĩnh vực sức khỏe sinh sản bà mẹ và chăm sóc trẻ sơ sinh của cả nước.
Là trung tâm thực hành uy tín trong đào tạo đội ngũ y bác sĩ trình độ cao.
Năm 2017, tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh là 0,02%, tỷ lệ trẻ thụ thai từ 26 tuần tuổi được chăm sóc và cứu chữa thành công là 82%.
Bệnh viện luôn chú trọng đầu tư, cập nhật kỹ thuật công nghệ mới nhất trên thế giới.
Trao dồi kiến thức cho các y bác sĩ để nâng cao chất lượng phục vụ người dân tốt nhất.
Bên cạnh đó, bệnh viện vẫn tổ chức các hoạt động thiện nguyện cộng đồng.
Tại buổi lễ, thay mặt Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhất cho bệnh viện.
Và huân chương lao động hạng ba cho giám đốc bệnh viện, ông Nguyễn Duy Ánh.